Sau hơn 2 ngày thực hiện phong tỏa toàn bộ thôn Kim Điền, xã Hưng Đạo, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Nơi phát hiện bệnh nhân số 1552, đời sống của nhân dân trong thôn không có nhiều xáo trộn.
Người dân đã tự giác chấp hành nghiêm lệnh phong tỏa.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
Thôn Kim Điền, xã Hưng Đạo, thành phố Chí Linh hiện có gần 1.000 nhân khẩu.
Do dịch bệnh COVID-19 đến bất ngờ nên ngày đầu thực hiện lệnh phong tỏa.
Tâm lý của người dân thôn Kim Điền không tránh khỏi sự hoang mang lo lắng.
Nhưng sau khi được tuyên truyền vận động, mọi người đều đã yên tâm, chấp hành nghiêm túc quy định phòng chống dịch.
Theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương.
Công điện của Ủy ban nhân dân tỉnh và chỉ đạo của thành phố Chí Linh.
Đến bây giờ là từ trên cho đến cấp cơ sở là đang chỉ đạo là những người dân.
Là ở khu vực nào thì ở khu vực đấy, ở nhà là ở nhà.
Hai nữa là từ cái sát khuẩn đeo khẩu trang về.
Về đến đi ra ngoài khỏi khu vực là không nên đi.
Theo kết quả truy vết, đến nay 54 người dân của thôn Kim Điền.
Xã Hưng Đạo, thành phố Chí Linh trong diện F1 đã được đưa đi cách ly.
Tại khu vực cách ly tập trung của thành phố, theo dõi diễn biến sức khỏe.
Những người làm công việc của nhà nông trong khu vực phong tỏa.
Vẫn tiếp tục với công việc đồng áng, chuẩn bị cho vụ gieo cấy lúa đông xuân.
Những người làm công việc dịch vụ ngay tại trong thôn vẫn duy trì công việc hàng ngày.
Nhưng điểm khác biệt cơ bản so với những ngày trước đây là họ luôn đeo khẩu trang.
Để phòng chống dịch.
Người dân nếu có nhu cầu mua sắm các vật dụng cần thiết.
Thì được lực lượng tại các chốt kiểm soát hỗ trợ.
Mọi liên lạc của người dân trong thôn đều thông qua điện thoại.
Những người làm việc tại các công ty nay do doanh nghiệp trên địa bàn thành phố tạm ngừng hoạt động.
Nên nghỉ việc ở nhà.
Mọi năm thì gần Tết đến nơi thì mọi người cũng chuẩn bị tất bật rồi.
Nhưng mà năm nay thì cận kề Tết rồi mọi người cũng chưa chuẩn bị được cái gì.
Bị cách ly như thế này thì cũng gặp nhiều khó khăn.
Các nơi cả nước động viên thì chúng tôi cũng cảm thấy được an ủi.
Đến nay, thành phố đã thực hiện cách ly tập trung hơn 2.000 công nhân.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Boyun tại khu công nghiệp Cộng Hòa.
Và gần 600 người dân tại các địa điểm cách ly tập trung tại trung tâm y tế thành phố.
Trường Đại học Sao Đỏ cơ sở 2 và Trung đoàn 125 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hải Dương.